Đoàn công tác Bộ Ngoại giao và đoàn Đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam đã đến Hậu Giang làm việc để thúc đẩy hợp tác trên nhiều lĩnh vực giữa Hàn Quốc với tỉnh Hậu Giang.
Từ năm 2013 đến nay, nhiều đoàn công tác của tỉnh Hậu Giang đã đến các địa phương của Hàn Quốc nhằm xúc tiến đầu tư, thúc đẩy hợp tác trong nhiều lĩnh vực.
Đã có hơn 18 bản ghi nhớ hợp tác giữa tỉnh Hậu Giang với các địa phương, tổ chức doanh nghiệp của Hàn Quốc được ký kết và được triển khai thực hiện, đạt kết quả tốt.
Cuộc gặp gỡ Hậu Giang Hàn Quốc lần này sẽ là cơ hội quý báu để Hậu Giang chia sẻ, giới thiệu tiềm năng thế mạnh và các chính sách đầu tư của tỉnh đến với các đối tác Hàn Quốc.
Qua đó góp phần thúc đẩy mối quan hệ hợp tác trên nhiều lĩnh vực với Hàn Quốc trong khuôn khổ song phương cũng như khuôn khổ hợp tác Hàn Quốc Mekong.